Bộ Tài chính vừa có tờ trình chính phủ kiến nghị giảm thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Nếu được thông qua, mức thuế mới sẽ là 2.100 đồng một lít và được áp dụng đến hết năm 2020.
Từ năm 2021 trở đi, mức thuế tiếp tục áp dụng theo quy định cũ là 3.000 đồng một lít.
Nếu đề xuất của Bộ Tài chính được thông qua, ngân sách sẽ giảm số thu thuế bảo vệ môi trường khoảng 72 đến 80 tỷ đồng một tháng.
Trước tình hình khó khăn của các doanh nghiệp vận tải hàng không trong giai đoạn hiện nay.
Bên cạnh các giải pháp khác, việc sử dụng công cụ thuế, trong đó có việc miễn, giảm thuế cũng là một biện pháp.
Để chính phủ hỗ trợ giảm bớt gánh nặng tài chính cho các doanh nghiệp vận tải hàng không.
Góp phần vực dậy ngành vận tải hàng không khỏi khủng hoảng do đại dịch COVID-19.